Cố vấn Tổng thống Vladimir Putin kiêm trưởng đoàn đàm phán Nga ngày 2 tháng 3 cho biết là các vấn đề liên quan đến ngừng bắn và nhu cầu mở hành lang nhân đạo sẽ được thảo luận tại vòng đàm phán thứ hai với phía Ukraine.
Trưởng đoàn đàm phán Nga cho biết Nga đã đưa ra một số sáng kiến liên quan đến một lệnh ngừng bắn ngay lập tức.
Ngoài ra, ông Medinsky xác nhận phái đoàn Nga đã đến địa điểm dự kiến sẽ diễn ra vòng đàm phán thứ hai giữa Moscow và Kiev.
Phái đoàn Ukraine nhiều khả năng sẽ đến địa điểm trên vào sáng ngày 3 tháng 3 theo giờ địa phương.
Theo kế hoạch, các phái đoàn đàm phán của Nga và Ukraine sẽ gặp nhau ở Belovezhskaya Pushcha trên biên giới Belarus với Ba Lan.
Vòng đàm phán đầu tiên giữa hai bên đã diễn ra hôm 28 tháng 2 tại vùng Gomel ở biên giới Belarus và Ukraine.